Trong đó có 3 cán bộ chiến sĩ của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Cho đến sáng nay có 9 người sức khỏe đã ổn định được xuất viện.
Còn một chiến sĩ cảnh sát đang tiếp tục được theo dõi điều trị.
Về tài sản thiệt hại, bước đầu lực lượng chức năng xác định có khoảng 200 xe máy và 45 xe đạp bị cháy.
Một ô tô bị ảnh hưởng nhiệt, bong tróc sơn, toàn bộ kết cấu tầng hầm của tòa nhà bị thiệt hại do nhiệt trong vụ cháy.
Các cơ quan chức năng đang tiếp tục thống kê số tài sản bị thiệt hại.
Cũng liên quan đến vụ hỏa hoạn này, chiều qua ông Lê Hồng Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã có văn bản yêu cầu cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội và các ngành chức năng khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy, đề xuất giải pháp xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Sau một loạt sự cố liên quan đến các khu chung cư cũ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn vừa yêu cầu đẩy nhanh quá trình khảo sát đánh giá chung cư cũ trên địa bàn thành phố.
Ông Nguyễn Ngọc Tuấn yêu cầu Sở Xây dựng tập trung đẩy nhanh tiến độ khảo sát, đánh giá các chung cư cũ thuộc phạm vi quản lý của thành phố Hà Nội.
Rà soát toàn bộ các trung cư cũ thuộc phạm vi quản lý của thành phố, nếu phát hiện các trường hợp có nguy cơ mất an toàn.
Trung cư nguy hiểm cấp độ D phải kịp thời đề xuất biện pháp xử lý, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Với quy mô từ 2 đến 5 tầng. Những chung cư này cơ bản được xây dựng từ những năm 1960 đến những năm 1990.
một số ít được nhà nước xây dựng từ trước năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Qua công tác tuần tra kiểm soát, vào lúc 22 giờ ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát 113 Lâm Đồng đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Hoàng Ánh.
Trú tại phường 6 thành phố Đà Lạt, đang vận chuyển một súng tự chế bắn đạn bi và đạn trì.
Tại cơ quan điều tra, Ánh khai nhận súng này lấy của Trần Hiền Long Quang.
Ở khu Quảng Thừa, phường 4, thành phố Đà Lạt. Kiểm tra nơi ở của Quang, lực lượng công an thu giữ thêm hai khẩu súng tự chế.
0,5 kg đạn trì và bi, 8 kíp tự chế. Quang thừa nhận hành vi mua nòng súng, thước ngắm và một số thiết bị.
Rồi tự chế súng để đi săn thú. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tài.
Trú tại quận 4, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết, Tài thường xuyên đi quanh khu vực trung tâm thành phố tìm người sơ hở để trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 4 giờ ngày 4 tháng 10, Tài lấy trộm một điện thoại iPhone 6 Plus của một thanh niên quốc tịch Italia.
Đang đi bộ trên đường Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện bị mất điện thoại, nạn nhân báo ngay cho anh Tâm là bảo vệ của một quán bar ở gần đó.
Thấy Tài có biểu hiện nghi vấn nên anh Tâm liền đuổi theo một đoạn và bắt giữ được Tài cùng với tang vật.
Sau một năm triển khai thực hiện chỉ thị số 30 ngày 30 tháng 9 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường đấu tranh chống buôn lậu thuốc lá, lực lượng hải quan đã phát hiện xử lý hàng trăm vụ việc.
Thu giữ hàng trăm nghìn bao thuốc lá lậu, góp phần làm thuyên giảm hoạt động này.
Tính từ ngày 16 tháng 9 năm 2014 đến ngày 15 tháng 9 năm 2015, Tổng cục Hải quan đã chủ trì phối hợp.
Phát hiện và bắt giữ 387 vụ buôn lậu, vận chuyển trái phép thuốc lá qua biên giới.
Thu giữ hơn 22 tấn nguyên liệu thuốc lá, hơn 715.500 bao thuốc lá và gần 6.300 điếu xì gà.
Bắt giữ 62 đối tượng buôn lậu. Trong thời gian tới, Bộ Tài chính kiến nghị Chính phủ.
Chính quyền địa phương cần có chính sách phát triển kinh tế khu vực biên giới.
Tạo công ăn việc làm cho cư dân biên giới để họ không tiếp tay vận chuyển thuốc lá lậu.
Ngày hôm nay, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, ở Việt Nam trong những năm gần đây,
Kiến ba khoang thường xuất hiện ở các khu dân cư tại Hà Nội, Hải Phòng, Cần Thơ.
Hay thành phố Hồ Chí Minh, nhất là ở nơi gần cánh đồng lúa. Bộ Y tế khuyến cáo nếu như người dân thấy có.
Sự xuất hiện của kiến ba khoang thì không nên đập hay chà sát kiến ba khoang trên người để tránh bị.
Viêm da. Bộ Y tế khuyến cáo nếu có sự hiện diện của kiến ba khoang trong khu vực, người dân nên.
Thay đèn huỳnh quang bằng đèn có ánh sáng màu vàng vì kiến ba khoang rất thích ánh sáng của.
Đèn huỳnh quang. Đồng thời, người dân thực hiện ngăn cản kiến ba khoang vào nhà bằng cách sử dụng lưới.
Các cửa sổ và cửa ra vào, đóng cửa thường xuyên sau khi ra vào, nên ngủ trong màn, vệ sinh môi trường.
Phát quang bụi rậm, cây cỏ xung quanh nhà vì đây là nơi trú ẩn rất tốt cho loài này. Mọi người nên.
Mặc quần áo dài tay khi đi ra ngoài, nhất là ở những vùng gần đồng ruộng, khu dân cư nhiều ánh đèn.
Gần công trình đang xây dựng.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự 120 giây lúc 14 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Kính chào tạm biệt quý vị và các bạn.